Hôm nay ngày 9 tháng 8, tại hồ bơi Kim Đình thuộc xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ án mạng làm một người chết, một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, trong lúc ngồi uống cà phê trên sân thượng của hồ bơi Kim Đình.
Đối tượng Trần Quốc Hưng, 15 tuổi, ngụ ấp Tây Kim, đã có mâu thuẫn và dẫn đến xô xát.
Với nhóm của anh Nguyễn Ngọc Phước và Phạm Trần Lê Phước Tài đều 16 tuổi.
Và cùng trú tại ấp Đông Bắc, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất.
Sau đó đối tượng Hưng đã lấy con dao bấm thủ sẵn trong người, đâm một nhát vào ngực anh Tài.
Làm anh Tài gục chết tại chỗ.
Thấy bạn mình bị đâm nên anh Nguyễn Ngọc Phước liền đến can ngăn.
Cũng bị đối tượng Hưng đâm hai nhát vào người, một nhát làm thủng phổi.
Sau khi gây án, đối tượng Hưng đã chạy về nhà thay đồ và cất hung khí.
Nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra nguyên nhân, đồng thời truy bắt hung thủ.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ gây án, đối tượng Hưng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Riêng anh Nguyễn Ngọc Phước được người dân đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an huyện Thống Nhất tiếp tục điều tra xử lý.